Quả trước đại dịch COVID-19. Ủy ban Cạnh tranh và Người tiêu dùng Australia vừa đề nghị các công ty truyền thông nước này tẩy chay tập thể Google và Facebook nhằm buộc các đại gia công nghệ trên phải trả tiền cho những thông tin mà họ đăng tải trên các nền tảng.
Ý tưởng này nằm trong một loạt biện pháp được ACCC thúc đẩy nhằm yêu cầu các hãng công nghệ trả tiền, coi đây là quy tắc ứng xử bắt buộc mà các hãng phải thực thi.
Các cơ chế khác được ACCC đưa ra bao gồm việc đàm phán song phương giữa các tổ chức truyền thông của Australia với Google và Facebook.
Cũng như các cuộc thương lượng chung đối với toàn bộ các công ty truyền thông của nước này.
Theo ACCC, việc tẩy chay hay đe dọa tẩy chay tập thể có thể khiến Google và Facebook đưa ra một mức phí phù hợp cho việc sử dụng thông tin của các hãng truyền thông.
Khoảng 183 triệu người ở 47 quốc gia trên thế giới đang phải đối mặt với nguy cơ thiếu lương thực trầm trọng.
Nguyên nhân do họ không thể tiếp cận với các sản phẩm nông nghiệp.
Khi mà đại dịch COVID-19 đã khiến nhiều nước phải đóng cửa biên giới và nhiều chuỗi cung ứng toàn cầu bị gián đoạn trong thời gian dài.
Theo báo cáo đánh giá của Tổ chức Lương nông Liên Hợp Quốc, trong khi đại dịch COVID-19 đang cướp đi hàng trăm nghìn sinh mạng.
Làm kiệt quệ các hệ thống y tế công, xáo trộn cuộc sống và các hoạt động kinh tế trên khắp thế giới.
Thì những nhóm người nghèo và yếu thế là đối tượng chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Họ rơi vào tình cảnh đói ăn do đại dịch làm gián đoạn cung cầu lương thực.
Năng lực sản xuất và phân phối bị ngắt quãng, trong khi sức mua sụt giảm mạnh vì nhiều người mất việc.
Liên Hợp Quốc ước tính cần có khoảng 350 triệu đô la Mỹ trong năm nay để hỗ trợ cho người dân những nước bị khủng hoảng an ninh lương thực.
Chính phủ Chile vừa thông báo một nửa trong số 50 thành viên Thượng viện Chile cùng với 4 bộ trưởng của nước này.
Đã phải thực hiện quy định cách ly sau khi tiếp xúc với ít nhất 3 đồng nghiệp được xác nhận dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong thông báo, Bộ trưởng Tài chính và Chánh Văn phòng Nội.
Các đều có xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 nhưng vẫn đang phải cách ly cho đến lần xét nghiệm thứ hai.
Ngoài ra, Bộ trưởng Nội vụ và Bộ trưởng Phát triển Xã hội của Chile cũng đang phải cách ly.
Tính đến cuối tuần trước, hàng chục nghị sĩ Chile đã phải cách ly sau khi tiếp xúc với đồng nghiệp.
Jorge Pizarro đã được xác định nhiễm bệnh.
Cơ quan quản lý bất động sản công nghiệp Thái Lan đang lên kế hoạch đầu tư xây dựng một nhà máy khử mặn nước biển.
Để cung cấp nước sạch cho hành lang kinh tế phía Đông.
Nhằm đối phó với các đợt hạn hán hiện nay và trong tương lai gây tác động đến khu vực công nghiệp.
Dự kiến nhà máy khử mặn nước biển này có công suất 300.000 mét khối nước mỗi ngày và sẽ được xây dựng thông qua một liên doanh.
Nhà máy sẽ cung cấp nước cho các nhà máy trong khu vực vốn đã phải giảm tiêu dùng nước trong năm qua do hạn hán khốc liệt.
Hành lang kinh tế phía Đông trải rộng trên 3 tỉnh với 34 khu công nghiệp và 6.033 nhà máy.
Là một dự án đầy tham vọng của chính phủ Thái Lan nhằm tái cấu trúc và khôi phục nền kinh tế để đưa đất nước phát triển.
Thưa quý vị, sức khỏe cộng đồng và nền kinh tế toàn cầu sẽ bị đại dịch COVID-19 đe dọa trong bao lâu?
Chúng ta vẫn chưa có câu trả lời chính xác.
Nếu không có vaccine, các chuyên gia dự đoán ảnh hưởng của dịch bệnh có thể sẽ kéo dài đến vài năm.
Trong bối cảnh đó, giới khoa học đã đưa ra những phân tích về đại dịch với hy vọng sớm giải mã được bí ẩn về virus SARS-CoV-2.
Và cách thức mà nó tương tác với cơ thể con người để dự đoán thời điểm COVID-19 kết thúc.
Khi nào đại dịch COVID-19 chấm dứt vẫn là một câu hỏi lớn bởi nhiều lý do mà phần lớn phụ thuộc vào hành động của con người.
Cả ở góc độ cá nhân lẫn tập thể.
Nếu thời gian đạt được khả năng miễn dịch kéo dài 2 năm hoặc lâu hơn thì COVID-19 có thể biến mất dần sau một vài năm.
Nếu khả năng này chỉ kéo dài trong vòng một năm.
COVID-19 có thể quay trở lại và hoành hành dữ dội hơn cho đến khi nào một loại vaccine hiệu quả được đưa vào sử dụng rộng rãi.
Hiện nay trên thế giới đang nghiên cứu nhiều loại vaccine khác nhau, nhưng tính hiệu quả của chúng thì vẫn cần phải xem xét.
Trong bối cảnh đó, miễn dịch là chìa khóa để hiểu về việc đại dịch sẽ kéo dài trong bao lâu và giới khoa học đang nỗ lực giải mã bí ẩn này.
Nếu không có vaccine, chúng ta cần phải phát triển cơ chế miễn dịch cộng đồng để chấm dứt dịch bệnh. Tuy nhiên,
Miễn dịch cộng đồng thì chỉ có thể được xây dựng một cách hiệu quả nếu khả năng miễn dịch kéo dài.
Nếu khả năng miễn dịch suy yếu thì virus có nguy cơ quay trở lại, phát triển mạnh hơn và lan xa hơn.
Theo đó, lý tưởng nhất là việc miễn dịch cộng đồng phát triển trong dân số một cách từ từ.
Theo thời gian để tránh gây quá tải hệ thống y tế, tránh tạo ra sự hỗn loạn và dẫn đến thiệt hại nặng nề hơn về người và của.
Rõ ràng dịch bệnh chỉ chấm dứt khi khả năng miễn dịch cộng đồng được hình thành.
Nhưng nếu thả nổi, tình hình này có xu hướng vượt quá con số cần thiết và một tỷ lệ lớn hơn dân số sẽ bị mắc bệnh.
Trong bài viết đăng trên tờ New York Times, các nhà sinh vật học đã tính toán thiệt hại nếu không thực hiện các biện pháp kiểm soát.
Theo đó, nếu 100.000 người bị mắc bệnh ở giai đoạn đỉnh dịch và mỗi người lây cho 0,9 người thì sẽ có thêm 90.000 ca mắc mới, thậm chí là nhiều hơn.
Nếu dịch bệnh không được kiểm soát tại Mỹ, nó sẽ tiếp tục kéo dài nhiều tháng sau khi miễn.

trong bài viết đăng trên tờ new york times các nhà sinh vật học đã tính toán thiệt hại nếu không thực hiện các biện pháp kiểm soát
Và câu hỏi đặt ra là liệu điều này sẽ đồng nghĩa với việc chúng ta sẽ phải sống trong sự phong tỏa hoặc cách ly xã hội cho đến ít nhất là năm 2000?
Không có một viên đạn nào để đánh bại COVID-19, nhưng bằng cách kết hợp nhiều biện pháp ngăn chặn như đeo khẩu trang, truyền tải thông tin, tăng cường xét nghiệm, theo dõi tiếp xúc liên lạc của bệnh nhân, chúng ta có thể hạn chế sự lây nhiễm và giúp cuộc sống trở lại bình thường ở một mức độ nào đó.
Rõ ràng, theo phân tích của các nhà nghiên cứu, chúng ta vẫn có thể có một chút lạc quan với hy vọng về vaccine và miễn dịch cộng đồng ở thời điểm hiện tại.
Tuy nhiên, đây sẽ là một quá trình lâu dài, đòi hỏi sự kiên nhẫn. Và điều quan trọng là chúng ta nên chuẩn bị tâm lý để sống chung với virus SARS-CoV-2.